Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là khung giờ của bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Mở đầu là thông tin đến từ Hải Dương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện và bắt giữ.
Tàu vỏ sắt khai thác cát trái phép trên tuyến sông Kinh Môn.
Thuộc đoạn của xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách.
Bốn chiếc tàu này là do các đối tượng gồm Đặng Văn Cường sinh năm 1968.
Nguyễn Văn Huy sinh năm 1976 đều ở tỉnh Bắc Giang.
Và Đỗ Văn Biên sinh năm 1985.
Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1989, cùng ở tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện.
Bàn giao cho công an huyện Nam Sách xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương.
Đã phát hiện bắt giữ 30 tàu khai thác cát trái phép trên các tuyến sông.
Bàn giao cho công an các địa phương xử lý.
Tổng số tiền xử phạt là hơn 700 triệu đồng.
Tại km 293 100 quốc lộ 3 thuộc xóm Ấn Lại, xã Nguyễn Huệ, huyện Hòa An.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã phát hiện một xe ô tô khách đang chở hơn 1,2 tấn thuốc lá đã được sấy khô.
Chiếc xe có biển kiểm soát 11B 00156 chở toàn bộ số hàng trên.
Đang lưu thông theo hướng từ huyện Quảng Uyên ra thành phố Cao Bằng.
Người điều khiển xe là ông Nông Hữu Phúc, trú tại tổ 12 thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe khai nhận số hàng trên là của mình.
Toàn bộ là nguyên liệu thuốc lá xấy khô được nhập lậu từ Trung Quốc về.
Nên không có giấy tờ hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về lĩnh vực thương mại đối với ông Phúc.
Và đưa người phương tiện cùng với vật chứng về trụ sở của công an tỉnh.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đang làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong những ngày qua, hàng chục hộ dân ở Buôn Dờ Lây, xã Đắc Nê, huyện Lắc.
Của tỉnh Đắk Lắk liên tục kéo vào tiểu khu 1408 của công ty Acrilac.
Chặt phá cây trồng nhằm chiếm đất để sản xuất.
Lực lượng công an huyện Lắc vẫn đang phối hợp cùng với các ban ngành địa phương.
Vận động người dân quay về, đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ vụ hủy hoại tài sản này.
Tiểu khu 1408, năm 2012, công ty Agrilac đã ký liên kết với công ty lâm nghiệp huyện Lắc để trồng rừng.
Thế nhưng trong những năm qua, cây trồng của công ty liên tục.
Người dân chặt hạ, đốt cháy.
Theo phản ánh của các hộ dân ở đây, mặc dù chính quyền địa phương đã hứa sẽ cấp đất sản xuất cho bà con.
Nhưng chờ mãi năm này qua năm khác vẫn không thấy.
Nên họ đã mang theo dao, dựa, kéo nhau vào chặt phá cây trồng, chiếm đất của công ty Agrilac để sản xuất.
Chính quyền đã hứa là phải cấp đất cho dân mỗi hộ là 8 sào mà cả mấy năm nay rồi mà chẳng thấy cấp gì hết.
Bắt buộc là dân phải lấn chiếm tiếp.
Em nói chung là dân gốc ở Buôn Dờ Lây luôn ạ.
Mà thực tế em không hề có một miếng đất nào để sản xuất luôn.
Riêng hộ em và nói chung các buôn khác.
Ở dưới này không hề có một số đất nào ở trong này luôn.
Bọn em cũng mong muốn là bên chính quyền giải quyết sớm cho bọn em để bọn em không lấn chiếm nữa.
Và chính quyền cũng phải nghe ý kiến của người dân để mà tiếp thu mà giải quyết sớm.
Cái việc mà chúng tôi đi lấn chiếm thì chúng tôi cũng biết vi phạm pháp luật.
Chúng tôi không còn chỗ nào ăn, chỗ nào làm nữa.
Chúng tôi bắt buộc phải đi chặt.
Phá thôi, bắt buộc đi lấn chiếm thôi.
Bây giờ ở nhà thì đói, bây giờ không biết làm cái gì nữa.
Theo thống kê của công ty Agrilac, từ năm 2016 đến nay đã có 57 hectare cây trồng.
Bao gồm keo và cao su bị người dân chặt phá.
Trong đó cây cao su đã sắp cho thu hoạch mủ.
Tổng thiệt hại gần 6 tỷ đồng.
Điều đáng nói, nhiều vụ tranh chấp.
Người dân còn hung hăng mang theo dao, dựa, mã tấu tấn công luôn cả người của công ty.
Các đối tượng đã tập trung một số.
Số lượng lớn mang hung khí như mã tấu, dao, rựa lên.
Đập phá chòi của công ty, hăm dọa nhân viên công ty.
Và hiện tại công ty đang rất là khó khăn vì bị thiệt hại tài chính rất là nhiều.
Bản thân công ty chỉ mong muốn các cơ quan chính quyền giải quyết dứt.
Cái thứ nhất là truy tố các đối tượng cầm đầu quá khích.
Đã hủy hoại chặt phá tài sản của công ty.
Cái thứ hai, công ty muốn là các cơ quan ban ngành làm sao.
Tạo điều kiện đảm bảo về vấn đề an toàn và an tâm cho công ty trồng rừng trong 2019 này.
Được biết tháng 5 năm 2018, công ty Agrilac đã chấp nhận bàn giao hơn 38 hectare cho chính quyền địa phương.
Để xem xét bố trí đất sản xuất cho người dân.
Tuy nhiên đến nay, chính quyền vẫn chưa cấp đất.
Nên người dân tiếp tục gây sức ép, hủy hoại nhiều diện tích cây trồng của công ty.
Đã có nhiều vụ tranh chấp đất giữa người dân với doanh nghiệp.
Giữa những người dân với chủ rừng.
Và đã có nhiều vụ án mạng liên quan xảy ra.
Từ thực tế đó, chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần sớm vào cuộc giải quyết đất sản xuất cho các hộ dân ở đây.
Để tránh những điều đáng tiếc có thể xảy ra.
Đừng để mất bò mới chịu lo làm chuồng.
Dịch tả lợn châu Phi đã được khống chế, giá lợn hơi tăng.
Nhưng điều mà người chăn nuôi lo lắng là khi giá lợn tăng.
Sẽ dẫn tới việc nhập thịt từ nước ngoài về tiêu thụ.
Và điều này sẽ làm giá trên thị trường giảm mạnh.
Cũng như là tạo nên những nguy cơ về việc mang các mầm bệnh trên lợn nếu không được kiểm soát tốt.
Tại thủ phủ lợn Đồng Nai.
Hiện giá lợn hơi lên từ 45.000 đến 47.000 đồng một kg.
Nhiều trại không có lợn bán do thương lái tranh nhau mua.
Nguyên nhân tăng giá do nguồn cung giảm, người tiêu dùng đã tiêu thụ thịt lợn trở lại.
Theo Nguyễn Kim Đoán, Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi của tỉnh Đồng Nai.
Khi giá lợn tăng sẽ dẫn tới việc nhập thịt từ nước ngoài về tiêu thụ.
Điều này sẽ làm cho giá trên thị trường giảm mạnh.
Cũng như tạo nên nguy cơ về việc mang các mầm bệnh trên lợn nếu không được kiểm soát tốt.
Hiện dù dịch tả lợn châu Phi đã được khống chế.
Nhưng người nuôi ở Đồng Nai vẫn thận trọng tái đàn.
Đồng thời tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch bệnh.
Song song với đó, các cơ quan chức năng cũng đang tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Việc vận chuyển lợn ra ngoài tỉnh qua 7 chốt kiểm dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ký ban hành quyết định số 917 QD UBND.
Quy định hỗ trợ chủ chăn nuôi có lợn mắc bệnh, lợn nghi mắc bệnh lở mồm long móng, tai xanh, dịch.
Tả lợn châu Phi.
Theo đó, hộ chăn nuôi, chủ trang trại, gia trại, tổ hợp, hợp tác xã hay còn gọi là chủ chăn nuôi.
Có lợn mắc bệnh, lợn nghi mắc bệnh lở mồm long móng, tai xanh, dịch tả lợn châu Phi buộc phải tiêu hủy.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan.
Kể cả khi xuất hiện dịch bệnh nhưng chưa được công bố dịch theo quy định của pháp luật.
Khi có lợn buộc phải tiêu hủy, không nhất thiết phải đáp ứng điều kiện đăng ký kê khai ban đầu.
Được Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận khi bắt đầu nuôi lợn.
Sẽ được hỗ trợ 38.000 đồng một kg hơi đối với lợn thịt, lợn con các loại.
Hoặc 65.000 đồng một kg hơi đối với lợn nái, lợn đực giống đang khai thác.
Thừa Thiên Huế cũng vừa phát hiện thêm ổ dịch tả lợn châu Phi thứ ba vào ngày 11 tháng.
Trên đàn lợn nuôi của một hộ gia đình tại xã Phong Sơn, huyện Phong Điền.
Từ khi xuất hiện dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Đến nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập và duy trì hoạt động của 7 chốt kiểm dịch tả lợn.
Tổ chức lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ.
Để ngăn chặn không cho dịch bệnh lây lan.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân không tham gia vào hoạt động buôn bán.
Vận chuyển lậu lợn chưa qua kiểm dịch.
Khuyến cáo người dân không nên quay lưng với thực phẩm thịt lợn sạch.
Để nghề nuôi tôm hùm bền vững, tránh phát triển ồ ạt ảnh hưởng tới môi trường.
Và gây thiệt hại cho người nuôi như là thời gian qua.
Vùng nuôi tôm hùm của Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Nơi nuôi tôm hùm lớn nhất nước sẽ giảm số lồng nuôi.
Còn chưa đến một nửa so với hiện nay kể từ tháng 6 năm 2000.
Đây là phương án sắp xếp lồng bè nuôi tôm hùm tại Vịnh Xuân Đài.
Vừa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đưa ra.
Theo đó, phương án sắp xếp lồng bè nuôi thủy sản.
Chủ yếu là nuôi tôm hùm trên Vịnh Xuân Đài.
Có diện tích gần 735 hectare.
Tổng số ô lồng nuôi là hơn 43.860 lồng.
Phương án này có thể đảm bảo cho việc quy hoạch một số vùng.
Số âu lồng nuôi thủy sản.
Trong giới hạn sức tải của môi trường Vịnh Xuân Đài.
Phù hợp với tình hình vùng nuôi.
Hiện nay trên Vịnh Xuân Đài có gần 2.400 hộ nuôi thủy sản bằng lồng bè.
Với hơn 1.440 bè nổi và 83.748 lồng chìm.
Nhưng chỉ có 31.600 lồng bè trong quy hoạch.
Việc nuôi thủy sản tự phát không theo quy định.
Mật độ thả nuôi dày đặc đã dẫn tới.
Làm cho gia tăng mức độ ô nhiễm môi trường.
Và tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người nuôi.
Thực tế là tình trạng tôm hùm chết.
Liên tục xảy ra trong 3 năm qua.
Gây thiệt hại lớn cho người nuôi.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2000.
Các xã ven Vịnh Xuân Đài sẽ tiến hành triển khai quy hoạch này.
Hộ nào không thực hiện.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng.
Sẽ có biện pháp xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, tại Quảng Nam.
Cây cà gai leo, một dược liệu chữa bệnh.
Đã được người dân trồng ở nhiều địa phương.
Để cung ứng cho thị trường.
Sau một thời gian dài lắng xuống.
Từ sau Tết đến nay.
Người nông dân vui mừng khi giá cây.
Cà gai leo đang tăng mạnh.
Ở mức 53.000 đồng một kg.
Thế nhưng nông dân lại không có đủ nguồn nguyên liệu.
Để bán ra.
Gia đình ông Huỳnh Đức Dũng.
Ở thôn Đồng Thanh Sơn, xã Bình Định Nam.
Hiện mỗi sào cà gai leo của gia đình ông.
Đã thu về gần 15 triệu đồng.
Với giá bán này.
Chỉ sau 4 tháng chăm sóc.
Gia đình ông Dũng đã có thu nhập cao gấp 5 đến 6 lần.
Các loại cây màu khác.
Ông Dũng cũng đang định phá bỏ.
Thêm 4 rào trồng keo.
Để chuyển hẳn.
Sang trồng cà gai leo.
Không chỉ có ông Dũng.
Nhiều người dân trong khu vực cũng phấn khởi.
Khi cà gai leo tăng giá.
Thêm thu nhập cho bà con.
Cấp cho thị trường. Câu chuyện cây cà gai leo hay nhiều loại cây nông sản khác.
Được giá ổ ạt trồng, mất giá người dân lại phá bỏ.
Không còn là điều mới mẻ.
Tuy nhiên, để không rơi vào tình trạng này.
Cùng với việc người dân cần cẩn trọng.
Tìm hiểu kỹ thông tin thị trường tiêu thụ.
Thì việc chính quyền, ngành chức năng địa phương.
Phải có định hướng đúng đắn cho người dân.
Nhất là khâu tìm thị trường đầu ra.
Để người dân yên tâm sản xuất.